Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, đêm qua và sáng ngày hôm nay, vùng hội tụ gió trong đới gió Tây trên mực 5.000 m đã tác động đến khu vực phía Tây Bắc Bộ, gây ra tình trạng mưa rào và dông nhiều nơi cho khu vực. Trong khi đó, ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, vùng hội tụ này cũng lan dần sang và gây mưa, mưa rào tập trung nhiều hơn ở khu vực vùng núi.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại Trung Bộ, không khí lạnh ở dưới tầng thấp suy yếu nên ở khu vực các tỉnh ven biển của miền Trung, mưa chỉ xảy ra ở diện một vài nơi.
Tuy nhiên, riêng khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời nhiều mây nên nhiệt độ trưa nay phổ biến trong khoảng 21 đến 24 độ.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, vùng hội tụ trong đới gió Tây trên cao mạnh lên và dịch chuyển dần sang phía đông.
Có khả năng tác động đến các tỉnh Thanh Hóa cũng như là phần phía bắc của tỉnh Nghệ An.
Nên tại đây trời nhiều mây, có lúc có mưa rào và rông rải rác.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế, thời tiết chủ đạo vẫn là nhiều mây, có mưa vài nơi với nền nhiệt độ ngày mai có xu hướng tăng nhẹ khoảng từ 1 đến 2 độ so với ngày hôm nay.
Đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết ổn định với ngày nắng và nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng 28 ba 31 độ.
Chiều tối có mưa rào cục bộ ở một vài nơi.
Lui xuống phía Nam, thời tiết ở hai khu vực là Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn là những ngày nắng, nhưng không còn xuất hiện tình trạng nắng nóng cục bộ ở miền Đông của Nam Bộ nữa.
Giai đoạn chiều tối, mưa rào và rông chỉ xuất hiện lác đác ở một vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên trong ngày mai phổ biến từ 27 đến 30 độ, có nơi trên 30 độ.
Tại Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng 32 ba mươi năm độ.
Trên biển do ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ suy yếu và lệch đông.
Nên ở vùng biển huyện đảo Hoàng Sa gió thổi chủ yếu theo hướng đông bắc đến đông với cường độ giảm xuống mức cấp 4.
Đối với vùng biển huyện đảo Trường Sa vẫn duy trì hướng gió thịnh hành là hướng Đông Bắc với cường độ trung bình ở mức cấp 4.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.